Tại thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc hội nghị chuyên đề của Liên minh Nghị viện Thế giới IPU về ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hành động của các nhà lập pháp nhằm thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững do Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức.
Với sự tham dự của hơn 200 đại biểu đến từ Quốc hội 24 nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự và chủ trì hội nghị.
Cùng dự còn có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Hội nghị tập trung thảo luận, đưa ra các giải pháp giải quyết các vấn đề liên quan đến ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đặc biệt là tập trung vào bình đẳng giới và sức khỏe trong bối cảnh ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bởi hiện nay, biến đổi khí hậu đang là một trong những mối đe dọa lớn nhất đối với khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và có phạm vi ảnh hưởng rộng lớn, nhất là đối với người nghèo, những đối tượng dễ tổn thương và đặc biệt là đối với phụ nữ.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng rằng với trách nhiệm, tâm huyết của Quốc hội Việt Nam.
Sự tham gia tích cực và đóng góp ý kiến quý báu của các diễn giả, các vị là Chủ tịch Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Các nghị sĩ, các chuyên gia hàng đầu về biến đổi khí hậu, phát triển bền vững trong nước và quốc tế sẽ đem lại kết quả và sự thành công cho hội nghị.
Nhân dịp này, Quốc hội Việt Nam phối hợp với IPU tổ chức lễ công bố bộ công cụ tiêu chí cho các nghị viện tự đánh giá việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Đây là một văn bản quan trọng cung cấp thông tin về các mục tiêu phát triển bền vững, khuôn khổ hành động, sự tham gia của các nghị viện trong việc thúc đẩy các SDG, mục tiêu phát triển bền vững.